Tăng cao. Thực tế này cho thấy lời giải cho bài toán đói nghèo không nằm ở các nguồn tài nguyên dầu và khí đốt.
Cán cân dầu mỏ và nông nghiệp đã đảo chiều, chính phủ Nigeria buộc phải tìm giải pháp phát triển bền vững qua việc đa dạng hóa nền kinh tế đất nước.
Nông nghiệp, ngành bị bỏ rơi trong thời kỳ bùng nổ vàng đen, được coi là hướng đi sáng giá nhất.
Vấn đề bây giờ là làm thế nào để tạo điều kiện và khuyến khích người dân quay trở lại với nghề nông.
Cũng trong bài phát biểu nhân dịp đầu năm mới.
Năm 2018, Tổng thống Muhammadu Buhari nhấn mạnh cuộc cách mạng xanh để tăng năng suất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Duy trì an ninh lương thực, cải thiện đời sống của người dân và tiến tới tự cung tự cấp lương thực.
Nigeria được yêu đãi với rất nhiều tiềm năng nông nghiệp, từ các loại cây trồng đến động vật và thực vật.
Cùng các yếu tố hỗ trợ nông nghiệp tự nhiên như rừng, nước, cát và yếu tố con người.
Tuy nhiên, những lợi thế này đều chưa được tận dụng triệt để.
Với 84 triệu hecta đất trồng trọt trải dài từ những khu rừng ở phía Nam cho đến sa mạc Sahara ở phía Bắc.
Nigeria có thể sản xuất một lượng nông sản đủ cho nhu cầu nội địa và thậm chí là xuất khẩu.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu tự cung tự cấp lúa gạo, chính phủ Nigeria đang rất nỗ lực cải cách chính sách nông nghiệp.
Tăng cường áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ nhằm hỗ trợ nông nghiệp, trợ cấp cho người trồng lúa.
Từ máy kéo, máy xay sát, phân bón.
Cho vay lãi suất thấp để thúc đẩy sản lượng. Những chính sách này đã mang lại hiệu quả rất lớn.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Thế giới cũng đang hỗ trợ chiến lược chuyển đổi nông nghiệp của chính phủ Nigeria.
Với khoản vay 200 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ sản xuất gạo quy mô nhỏ và vừa.
Một số nhà đầu tư thuộc tầng lớp trung lưu của Nigeria đã tìm ra cách để vừa thúc đẩy nền nông nghiệp nước nhà.
Vừa kiếm lợi nhuận cho bản thân.
Đang đầu tư canh tác trên 15 hectare lúa.
Cách đây 5 năm, khi ông rời Nhật Bản để trở về quê nhà trồng lúa.
Với mong ước làm giàu ngay chính tại quê hương mình.
Nhiều người cho rằng đó là một sự lựa chọn tồi.
Chứng kiến giá dầu lao dốc, ông Abdullahi lại thấy cơ hội cho mình.
Tôi không hối hận vì mình đã quay trở về đây.
Mỗi năm chúng tôi thu hoạch được khoảng 600 tấn thóc.
Năm sau cao hơn năm trước.
Điều quan trọng là giờ chúng tôi đang bắt đầu con đường tự cung tự cấp.
Tôi nghĩ đó là con đường đúng đắn.
Sự bùng nổ trên con đường tự sản xuất lúa gạo.
Đang làm thay đổi cuộc sống của 10.000 nông dân ở bang Kebbi.
Nông dân khắp Nigeria đang mở rộng diện tích trồng lúa.
Nâng sản lượng lúa lên 7,85 triệu tấn năm hai nghìn mười tám.
Tức là tăng 17,4% so với năm hai nghìn mười.
Đó là nhờ họ có thể sử dụng các giống cây trồng, công nghệ sản xuất mới.
Được hỗ trợ vốn để phát triển các dự án của mình.
Nhờ có sự giúp đỡ về kỹ thuật và áp dụng các kỹ thuật mới.
Chúng tôi đã thấy được hiệu quả tức thì.
Trước đây, chúng tôi khó khăn lắm mới thu hoạch được khoảng 12 bao gạo mỗi hectare.
Bây giờ là 35 bao.
Công nghệ và chính sách mới có hiệu quả thực sự.
Đã mang đến hy vọng cho tương lai của Nigeria.
Với những ứng dụng công nghệ mới về giống.
Chúng tôi đã lên kế hoạch phát triển các loại cây nông nghiệp có năng suất cao.
Và dự kiến trong 2 năm tới, Nigeria sẽ.
Không phải nhập khẩu nữa, đây là một tiến bộ lớn.
Về mặt chính sách, năm 2017 là một năm khả quan cho thủy lợi.
Với các khoản hỗ trợ vốn tăng cao và nhiều nơi giảm được khô hạn.
Chính phủ Nigeria hoàn thành các dự án thủy lợi cho 33.000 hectare đất nông nghiệp.
Công nghiệp hiện đại đã hỗ trợ ngành nông nghiệp một cách đáng kể.
Chúng tôi có khả năng và có nhiều tiềm năng.
Vấn đề phát triển nó thế nào cho hiệu quả.
Tuy nhiên, nền nông nghiệp của Nigeria vốn đang bị chi phối bởi những loại cây lương thực.
Như ngô, gạo, cao lương, kê, sắn và một số loại cây trồng truyền thống.
Như cà phê, bông, ca cao, cọ dầu, mía đường, chè và thuốc lá.
Nông dân trồng cây lương thực đạt năng suất thấp trên diện tích nhỏ.
Và những trang trại phải chịu sự thay đổi thất thường của thời tiết.
Do đó, dù quay lại với truyền thống nông nghiệp.
Song chính phủ Nigeria hết sức chú trọng các dự án phát triển nông nghiệp xanh.
Như xây dựng hệ thống nông nghiệp carbon, phát triển công nghệ cải tiến giống cây trồng.
Phù hợp với điều kiện tự nhiên châu Phi.
Ngành lúa gạo bùng nổ đã thu hút đầu tư quy mô lớn của các đại gia châu Phi.
Và các nhà đầu tư nước ngoài.
Người giàu nhất châu Phi Aliko Dangote đầu tư 1 tỷ đô la vào sản xuất gạo tại Nigeria.
Để sản xuất 1 triệu tấn gạo đồ trong 5 năm tới.
Tương đương với 16% nhu cầu tiêu thụ nội địa.
Sáng kiến đầu tư ngành gạo của ông Dangote bao gồm cung cấp các vật tư đầu vào.
Như giống và phân bón, kèm theo tập huấn cho gần 50 nông dân quy mô nhỏ và vừa.
Đổi lại, nông dân sẽ cung cấp 25 hectare đất và lao động cho dự án.
Tập đoàn Dangote cũng đã xây dựng nhà máy xay xát gạo lớn nhất tại Nigeria.
Để tận dụng cơ hội đến từ nhu cầu ngày càng tăng đối với lúa gạo.
Từ một trong những nền kinh tế lớn nhất châu Phi.
Từ nước ngoài, công ty Olam có trụ sở ở Singapore cũng có kế hoạch tăng diện tích trồng lúa.
Ở Nigeria lên 6.000 hectare từ mức 4.300 hectare hiện nay trong khoảng 2 năm tới.
Olam Nigeria hiện đang vận hành một nhà máy chế biến gạo có công suất 120.000 tấn.
Xa hơn nữa, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, các quốc gia Ả Rập vùng vịnh.
Và các nước khác cũng gia tăng sự cạnh tranh, giành ảnh hưởng.
Tại khu vực châu Phi đầy tiềm năng này.
Tuy nhiên, thực tế vẫn tồn tại các vấn đề nan giải. Những khó khăn lớn nhất đối.
Với người nông dân là tiếp cận giống lúa chất lượng cao, phân bón, hệ thống khuyến nông hoạt động hiệu quả và tiếp cận các khoản vay tín dụng. Việc chính phủ Nigeria ngừng nhập khẩu gạo.
Đồng thời cũng làm gia tăng hoạt động buôn lậu gạo vào nước này.
Một số chuyên gia còn nhận định.
Việc ngừng nhập khẩu gạo có thể gây mất cân bằng cung cầu.
Và dẫn đến rủi ro tăng giá gạo nội địa.
Do đó, Nigeria cũng cần phải siết chặt hoạt động buôn lậu này.
Cũng như có các biện pháp ứng phó hiệu quả với việc tăng giá gạo trong nước.
Xét về kinh tế, Nigeria cũng như khu vực châu Phi nói chung.
Là một thị trường tiềm năng nhưng chưa được khai thác.
Cản trở lớn nhất hiện nay là sự bất ổn chính trị.
Nghèo đói, xung đột, bạo lực leo thang.
Đặc biệt là vùng sừng châu Phi hay vùng hồ lớn.
Châu Phi kêu gọi các nền kinh tế phát triển và mới nổi.
Các nhà đầu tư nước ngoài tăng cường đầu tư hơn nữa vào châu lục này.
ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Tại Côte d'Ivoire, hơn 80 nhà lãnh đạo châu Phi và Liên minh châu Âu EU.
Tại hội nghị cấp cao châu Phi EU đã thiết lập một kế hoạch Marshall mới.
Nhằm giải quyết những vấn đề tồn đọng tại châu Phi.
EU mong muốn mang lại một động lực mới cho đối tác chiến lược châu Phi.
Với sự tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực an ninh, khí hậu, kinh tế và nhập cư.
Chúng tôi cho rằng cần chuyển từ cách tiếp cận truyền thống.
Chủ yếu tập trung vào hoạt động trợ giúp.
Sang mối quan hệ đối tác thật sự với châu Phi trên tất cả các lĩnh vực.
Năm 2050, khi dân số châu Phi được dự báo sẽ tăng gấp hai lần với khoảng 2,5 tỷ người.
Chiến dịch của Đức nhằm cải thiện điều kiện sống và làm việc của người châu Phi.
Cũng là một phần trong nỗ lực giảm dòng người di cư đến châu Âu.
Nếu không ổn định được châu Phi trong những năm tới và thập kỷ tới.
Chúng ta sẽ phải đối mặt với những nguy cơ về địa chính trị ngày càng gia tăng.
Vì vậy, hòa bình và an ninh ở châu Phi vẫn sẽ là chủ đề được quan tâm.
Bởi nó gắn liền với sự phát triển bền vững của châu lục và thế giới.